Sáng ngày 4 tháng 1, nghệ sĩ ưu tú Chánh Tín đột ngột qua đời tại nhà riêng, hưởng thọ 68 tuổi.
Sự ra đi của nam diễn viên đã để lại niềm thương tiếc cho giới nghệ sĩ và đông đảo khán giả.
Cuộc đời của ông trải qua nhiều thăng trầm của cuộc sống.
Dù là nghệ sĩ nổi tiếng và là thần tượng trong lòng biết bao người Việt vào những năm thập niên 80.
Nhưng Chánh Tín vẫn phải bươn trải để kiếm tiền lo cho cuộc sống thường nhật.
Có thời gian ông lâm vào khủng hoảng vì tình hình băng đĩa lậu bán tràn lan.
Khiến cho hãng phim Chánh Phương của ông rơi vào cảnh nợ nần.
Nguyễn Chánh Tín sinh ngày 29 tháng 11 năm 1952, là một diễn viên điện ảnh, diễn viên sân khấu.
Và đạo diễn nổi tiếng một thời của Việt Nam.
Ông được nhà nước Việt Nam tặng danh hiệu nghệ sĩ ưu tú.